Nhằm đối phó với dịch bệnh COVID-19, ban tổ chức Giỗ Tổ Hùng Vương năm Canh Tý 2020 đã họp thống nhất một số nội dung điều chỉnh kế hoạch để lễ giỗ tổ được diễn ra trang nghiêm, thành kính và an toàn.
Theo kế hoạch, lễ dâng hương tưởng niệm các vua Hùng vào ngày 10 tháng 3 âm lịch sẽ không tổ chức rước kiệu và không truyền hình trực tiếp, hạn chế đại biểu tham dự.
Sở Y tế Phú Thọ phối hợp với khu di tích lịch sử Đền Hùng có kế hoạch phun thuốc khử trùng tiêu độc, bố trí cán bộ đo thân nhiệt, nước rửa tay sát khuẩn, phát khẩu trang cho đại biểu và nhân dân đến hành lễ tại khu di tích, xây dựng phương án thu gom xử lý khẩu trang sau sử dụng theo quy định.